Đây là mô hình hợp tác xã kiểu mới, với cây trồng chủ lực là dưa lưới, nấm và một số loại rau màu khác.
Sau một thời gian tự tìm hiểu, học tập kỹ thuật trồng dưa lưới từ những trang trại trong và ngoài tỉnh.
Thấy được tiềm năng của dưa lưới, anh đã đầu tư trồng thí điểm 1.000 mét vuông nhà màng trồng dưa lưới.
Năng suất vụ đầu tiên đạt 3 tấn, trừ chi phí, thu lãi hơn 60 triệu đồng.
Từ đó, anh đã đứng ra vận động, kêu gọi những người có chung sở thích, niềm đam mê, thành lập nên hợp tác xã này.
Ngoài 1.000 m2 trồng dưa lưới đang tiếp tục gieo trồng vụ thứ hai.
Anh Thành đang tiếp tục đầu tư 200 mét vuông nhà lồng để trồng nấm, nhằm đa dạng hóa các mặt hàng cho hợp tác xã.
Đồng thời, anh cũng có kế hoạch mở rộng thêm diện tích trồng dưa lưới.
Vì đầu ra đã được một hợp tác xã công nghệ.
Cao ở tỉnh Bình Dương bao tiêu trọn gói.
Khó khăn nhất với anh bây giờ là thiếu vốn để đầu tư, mở rộng quy mô sản xuất.
Cái công nghệ cao này thì đòi hỏi vốn phải lớn.
Nhưng mà thực sự là với cái khả năng của tụi em thì nó cũng có hạn thôi.
Và cũng mong các cấp, các ngành và chính quyền địa phương cũng quan tâm hơn.
Hỗ trợ với tụi em là ví dụ như là cho tụi em vay vốn ưu đãi một tí.
Hoặc là có chương trình chính sách hỗ trợ phát triển nông nghiệp.
Nông thôn thì ưu tiên cho tụi em để tụi em phát triển.
Đầu ra được đảm bảo, giá cả ổn định. Mỗi năm, dưa lưới được trồng bình quân 3 vụ.
Mỗi vụ có thời gian kéo dài từ 65 đến 70 ngày.
Nên hiện tại, Hợp tác xã Rau An toàn Phước An đã thu hút được 7 thành viên tham gia.
Cũng như hộ anh Thành, hộ anh Lê Quang Phúc đã mạnh dạn đầu tư 600 mét vuông để trồng dưa lưới.
Kết thúc vụ đầu tiên, anh Phúc đã thu lãi được 40 triệu đồng.
Hiện tại, anh đang tiếp tục đầu tư trồng thêm 1.000
Khác với phương thức mô hình hợp tác xã thời kỳ trước đây.
Ở hợp tác xã này, các thành viên chủ động sản xuất rau quả ngay trên chính diện tích đất của nhà mình.
Hợp tác xã chịu trách nhiệm đứng ra tìm thị trường và tiêu thụ sản phẩm.
Các sản phẩm đầu vào như phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, kỹ thuật, cây giống.
được hợp tác xã trị

Sau khi tiêu thụ sản phẩm, các thành viên trích một phần lập quỹ sử dụng cho việc cung cấp đầu vào.
Theo các hộ dân, khi tham gia hợp tác xã thuận lợi hơn so với việc sản xuất nhỏ lẻ, mệnh ai nấy làm.
Nếu như trước đây đầu ra không ổn định, có lúc rau trồng ra không bán được.
Thì nay lượng rau của hợp tác xã này sản xuất ra được tiêu thụ một cách ổn định.